Thưa quý vị, Euro 2016 đã đi được nửa chặng đường và song hành cùng với trái bóng lăn cũng là thời điểm mà cá độ bóng đá online rầm rộ.
Mới đây, từ hành vi cá độ bóng đá của đối tượng Nguyễn Trọng Tuyển, 29 tuổi, trú tại Thanh Oai, Hà Nội.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã điều tra và triệt phá một đường dây cá độ bóng đá qua mạng với số tiền lên tới hơn 6 tỷ đồng.
Theo hồ sơ điều tra ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 23 tháng 6, trong quá trình tuần tra, tổ công tác công an quận Hoàng Mai đã kiểm tra hành chính Nguyễn Trọng Tuyển.
Tại khu vực gần bến xe nước ngầm và phát hiện nhiều tin nhắn điện thoại của đối tượng liên quan đến việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Từ đây cơ quan công an đã đấu tranh khai thác và làm rõ thêm 6 đối tượng khác. Cùng với Nguyễn Trọng Tuyển lập ra tài khoản riêng.
Tổ chức cá độ và tham gia cá độ qua trang mạng bóngđá88.com.
Thống kê dữ liệu trên trang web này cho thấy.
Số tiền 7 đối tượng này tham gia cá độ lên tới 6,1 tỷ đồng.
Theo khai nhận, cầm đầu đường dây này là đối tượng tên Long, trú tại Hải Phòng.
Công an quận Hoàng Mai đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng và điều tra mở rộng truy bắt đối tượng cầm đầu tên Long.